Hôm nay, đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh cùng các đoàn thể đã thăm hỏi nạn nhân bị thương.
Trong vụ sụt lở tại công ty Than Quang Hành, Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam khiến 4 người thương vong.
Nạn nhân duy nhất sống sót trong vụ tai nạn lao động là anh Lý A Chia, sinh năm 1991.
quê ở huyện Nậm Bồ, tỉnh Điện Biên. Sau phẫu thuật sức khỏe đã ổn định, đang được hồi sức tích cực.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh cho biết sau khi nạn nhân nhập viện.